Liên quan đến vụ cây ngã đổ trong sân trường khiến cho một em học sinh tử vong, 17 em khác bị thương.
Ngay trong chiều nay, UBND tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo thông tin chi tiết về vụ việc.
Chủ trì buổi họp báo, đại diện Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã bày tỏ sự đau lòng trước sự việc không may xảy ra.
Đồng thời chia sẻ với gia đình em học sinh bị tử vong và các em học sinh bị thương sau vụ tai nạn.
Thông tin chi tiết tại buổi họp báo, đại diện Ủy ban nhân dân quận 3 cho biết hiện công tác khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân sự cố vẫn tích cực được triển khai.
Trước mắt, nguyên nhân có thể là do mưa lớn trong những ngày qua khiến rễ cây bị úng nước dẫn đến sự cố bật gốc, ngã đổ.
Về phía trường Trung học cơ sở Bạch Đằng cũng cho biết thêm, trong khuôn viên trường hiện vẫn còn một cây lớn khác được trồng lâu năm.
Sau sự cố, trường sẽ phối hợp với công ty cây xanh để đốn bỏ, bảo đảm an toàn cho các em học sinh, tránh xảy ra những trường hợp đáng tiếc.
Sau sự cố đã gióng lên hồi chuông cảnh báo cho sự an toàn của các trường học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là các trường có nhiều cây xanh cổ thụ.
Đại diện các cơ quan chức năng của thành phố cho biết sẽ sớm triển khai, rà soát hệ thống cây xanh trên toàn thành phố.
Để có các giải pháp bảo đảm an toàn cho các em học sinh và cả người dân khi mùa mưa tới.
Và cũng để chia sẻ với sự mất mát to lớn của gia đình em học sinh lớp 6 đã bị thiệt mạng do cây đổ.
Hôm nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng đoàn lãnh đạo của thành phố.
Đã đến viếng lễ tang của em và động viên gia đình vượt qua nỗi đau mất con.